Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 23 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây sẽ là những nội dung kinh tế về an ninh kinh tế đáng chú ý.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội vừa ra thông báo về việc truy tố bị can Lê Thanh Thản.
Sinh năm 1950, trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc, người đại diện theo pháp luật của Công ty Cổ phần Sản xuất.
Xuất nhập khẩu BMS, viết tắt là công ty BMS, Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh.
Ra trước Tòa án Nhân dân tp Hà Nội để xét xử về tội lừa dối khách hàng.
Cùng với bị can Lê Thanh Thản, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Cũng đã thông báo truy tố các bị can Nguyễn Duy Uyển.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Vương Đăng Quân, cựu phó chánh thanh tra xây dựng quận Hà Đông.
Mai Quang Bài, cán bộ đội quản lý trật tự xây dựng quận Hà Đông.
Cùng Bùi Văn Bằng, Đỗ Văn Hưng, Nguyễn Văn Nam.
Ra trước Tòa án Nhân dân tp Hà Nội để xét xử về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Lê Thanh Thản bị cáo buộc liên quan đến sai phạm tại dự án đầu tư xây dựng.
Tổ hợp trung cư cao cấp và thương mại BMS CT6 ở khu đô thị Kiến Hưng.
Phường Kiến Hưng, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bị can Lê Thanh Thản bị khởi tố cho tại ngoại vào tháng 7 năm 2019.
Tại tỉnh Đắk Lắk, thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh vừa phối hợp với các đơn vị chức năng.
Kiểm tra đồng loạt các cơ sở của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn.
Qua kiểm tra tại 12 cơ sở, bước đầu lực lượng công an phát hiện một số lỗi vi phạm chủ yếu như.
Không vào sổ và vào sổ không đầy đủ các khách hàng vay tiền, sử dụng trái phép thông tin cá nhân của người khác.
Yêu cầu khách hàng ký bán tài sản khống, không tổ chức tập huấn phương án phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, không thực hiện các kiến nghị của cơ quan chức năng về lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục xác minh, điều tra xem xét toàn diện mọi hoạt động cho vay.
Và thu nợ của các cơ sở F88 tại địa bàn tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Với thủ đoạn giả danh nhân viên công ty tài chính ngân hàng để duyệt hồ sơ cho vay tiền online qua mạng.
Một nhóm đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm bị hại trên cả nước với tổng số tiền là trên 10 tỷ đồng.
Ngày 23 tháng 4, thì phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành bắt giữ và di lý 9 đối tượng từ.
Về Đà Nẵng để phục vụ cho công tác điều tra.
Được biết từ năm 2021 đến nay, bằng hình thức vay tiền online trên mạng, nhóm này đã giả danh nhân viên công ty tài chính ngân hàng.
Để duyệt hồ sơ cho vay và yêu cầu người vay đóng các khoản phí phát sinh, sau đó mới được nhận tiền vay.
Như phí vay vốn và phí bảo hiểm khoản vay, đóng phí bảo lưu hồ sơ vay.
Ngày 22 tháng 4, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Khám xét đồng loạt ba địa điểm và tạm giữ 9 đối tượng từ 20 đến 27 tuổi cùng trú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận đã lừa được hơn 500 bị hại trên cả nước với tổng số tiền chiếm đoạt là hơn 10 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 3 CPU, 2 laptop, 30 điện thoại di động và các loại sim điện thoại gồm 70 chiếc.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Phước vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng.
Và công an thành phố Đà Lạt thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Hoàng Phương.
Ngụ tại phường 3 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ việc, ngày 14 tháng 3, ông Huỳnh Quốc Đạt là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn HV.
Phân công tài xế Trần Hoàng Phương đến kho công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại Ngọc Tâm.
Tại xã Mỹ Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, vận chuyển một container chứa 25 tấn nhân hạt điều.
Về cảng Cát Lái, thành phố Hồ Chí Minh để xuất khẩu đi Thái Lan.
Ngày 24 tháng 3, phía đối tác nhận hàng tại Thái Lan phát hiện một số nhân hạt điều trong thùng container.
Không đủ số lượng như trong hợp đồng.
Sau khi nhận thông tin từ phía đối tác, ông Đạt đã liên hệ với tài xế Phương để làm rõ sự việc.
Tuy nhiên trước đó Phương đã nghỉ việc và chặn các số điện thoại liên lạc.
Nghi ngờ Phương là người đã chiếm đoạt 12,75 tấn hạt điều nhân trị giá là 1,5 tỷ đồng.
Nên ngày 2 tháng 4 năm 2023, ông Đạt tố giác hành vi trộm cắp tài sản đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu đối tượng Phương đã khai nhận hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước tiến hành điều tra làm rõ.
Với hành vi vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò và khai thác tài nguyên.
Nguyễn Công Yêu và Trần Văn Tuấn cùng chú tại huyện Hưng Hà của tỉnh Thái Bình đã bị công an tỉnh Thái Bình khởi tố.
Trước đó vào ngày 8 tháng 4, tổ công tác phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường bắt quả tang Nguyễn Công Yêu và Trần Văn Tuấn.
Đang có hành vi khai thác cát trái phép là 1.376 mét khối đất tại khu vực ven sông Luộc thuộc địa phận xã Cộng Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Công Yêu và Trần Văn Tuấn đã không xuất trình được giấy phép khai thác.
Khoáng sản của cơ quan có thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận số đất cát trên được khai thác để bán với mục đích là kiếm lời.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Sắp đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 ngày 1 tháng 5.
Thì giá vé máy bay trên mạng nội địa.
Ghi nhận đã hạ nhiệt so với thời điểm cách đây hơn một tuần.
Chặng bay có lượng khách di chuyển lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Khởi hành từ ngày 29 tháng 4 và trở lại vào ngày 3 tháng 5.
Theo lịch nghỉ lễ, giá vé rẻ nhất của Vietjet Air bán vào ngày 23 tháng 4 là hơn 3 triệu đồng.
Giảm khoảng 25% so với ngày 14 tháng 4.
Tương tự, nếu lựa chọn bay cùng Viettravel Airlines.
Hành khách có thể mua đến vé vào ngày 23 tháng 4 với mức giá là gần 3,5 triệu đồng.
Rẻ hơn gần 30% so với ngày 14 tháng 4.
Cùng thời điểm thì giá vé trên nhiều chặng bay khác đến các điểm du lịch trong nước như là Đà Nẵng.
Nha Trang, Phú Quốc cũng đã giảm nhưng gần như hết vé và không còn nhiều lựa chọn khung giờ bay.
Trước đó, Cục Hàng không Việt Nam cũng đã quyết định tăng tham số điều phối slot cất hạ cánh.
Tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 ngày 1 tháng 5.
Và cao điểm du lịch hè năm 2023.
Cụ thể từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5 và cao điểm hè 2023 từ ngày 1 tháng 6.
Đến ngày 15 tháng 8 sẽ tăng thêm 26 slot một ngày cho cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Với việc tăng slot này thì các hãng hàng không sẽ cung ứng thêm khoảng từ 4.500 đến 5.000 ghế một ngày.
Đáp ứng nhu cầu của hành khách trong giai đoạn cao điểm.
Nếu như du lịch năm 2022 cho thấy sự bùng nổ của thị trường nội địa.
Thì cho tới dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 ngày 1 tháng 5 năm nay lại chứng kiến sự áp đảo của các tour du lịch xuất ngoại.
Bằng chứng là đến thời điểm.
Hiện tại thì nhiều đơn vị tour nước ngoài đã cháy vé.
Kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày từ ngay đầu tháng 4.
Anh Thông đã tìm hiểu các chương trình tour du lịch cho gia đình.
Sau khi cân nhắc về giá cả, nhu cầu khám phá điểm đến, anh đã chốt tour đi Thái Lan.
Hiện tại thì em lựa chọn tour đi Thái 5 ngày 4 đêm với giá là 9 triệu 9, 8 triệu 990 nghìn ạ.
Thì em thấy mức giá này nó khá là phù hợp với cái nhu cầu của em đặt ra.
Và so với các tour nội địa.
Trong nước thì giá cũng không chênh lệch quá nhiều.
Thường ngày nay đi 5 ngày 4 đêm mà các tour nội trong nước thì cũng giá cũng tầm từ 7 đến 8 triệu.
Thì em sẵn sàng bỏ ra thêm vài trăm nghìn hoặc là gần 1 triệu để có thể được đi đến một đất nước mới.
Đây cũng là tâm lý chung của rất nhiều khách hàng.
Do đó, lượng khách đặt tour đi nước ngoài trong dịp lễ tới đây có xu hướng áp đảo tour trong nước.
Đơn vị lữ hành cho biết, ngay từ giữa tháng 4, khách đi quốc tế đã kín chỗ.
So với trong nước, lượng khách đặt tour đi quốc tế cao hơn.
30 đến 40%. Ta lựa chọn đến những cái nước về miễn cái vấn đề visa là cái lượng động nhiều nhất.
Giống như là Thái Lan, Singapore hoặc là Malaysia là những cái điểm đến tại khu vực miền Trung này nhiều nhất.
Sau đó thì kế đến những cái nước có visa, hồ sơ visa nó tương đối nhẹ hơn.
Ví dụ như Đài Loan hoặc là một số nước miễn trả visa như Trung Quốc.
Theo phân tích từ các hãng lữ hành, có nhiều lý do để năm nay tour nước ngoài chiếm ưu thế.
Đó là kỳ nghỉ tương đối dài, người dân trong nước đã nhiều năm không được đi du lịch quốc tế.
Vì ảnh hưởng dịch.
Nhiều quốc gia có chính sách visa rất cởi mở, đón khách quay trở lại với chi phí hợp lý.
Trong khi đó, một số đường bay nội địa đang có giá rất cao.
Ví dụ như là dịp lễ 30 tháng 4 thì chương trình Thái Lan 5 ngày 4 đêm.
Khách hàng chỉ cần bỏ ra một số tiền khoảng 9.990.000.
Thì khách hàng đã có thể nhận lại được một cái chương trình 5 ngày 4 đêm.
Được đi nước ngoài, lưu trú khách sạn và các dịch vụ nhà hàng 4 sao.
Và cũng với số tiền đó, tuy nhiên nếu mà khách hàng du lịch trong nước.
Thì chỉ có thể sử dụng một dịch vụ khoảng 4 sao, 3 sao.
Và chương trình nó rơi vào khoảng 4 ngày 3 đêm thôi.
Vé máy bay của các hãng hàng không dành cho khu vực nội địa.
Nó khá là cao so với thị trường.
Ngược lại thì đối với quốc tế thì đang được những cái sự khuyến mãi kích cầu.
Thì do đó làm cho cái giá trị tour của quốc tế nó giảm đi so rất nhiều so các năm cùng kỳ.
Việc tăng mạnh tour quốc tế một phần phản ánh nhu cầu đi ra nước ngoài của người dân.
Khi du lịch thế giới mở cửa sau đại dịch.
Nhưng đồng thời, điều này cũng đặt ra vấn đề cho việc triển khai các chính sách cạnh tranh.
Để thu hút khách nội địa của các điểm đến trong nước.
Trong thời gian gần đây, tại một số khu vực của tỉnh Cà Mau.
Đã xuất hiện các nhóm đối tượng lợi dụng mác là nhân viên của công ty chuyên về gia dụng.
Thực phẩm chức năng để tổ chức hội nghị.
Hội thảo, giới thiệu và bán sản phẩm, thu hút nhiều người dân, chủ yếu là người lao động tham gia.
Thủ đoạn trên được cơ quan chức năng xác định là có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Và khuyến cáo người dân hết sức cảnh giác.
Hơn 10 ngày trước, một người dân trú tại phường 8 thành phố Cà Mau.
Đến trình báo với cơ quan công an về việc có nhóm đối tượng lạ mặt đến khu vực chị sinh sống.
Để thông báo về việc tổ chức hội thảo để quảng bá và bán các sản phẩm gia dụng.
Như chảo chống dính, bếp điện tử, nồi cơm điện với giá ưu đãi. Như vậy là cái buổi sáng là tạo được cái lòng tin của người dân gần như tuyệt đối.
đội công điện vừa giả ưu đãi
Mở siêu thị để bà con xài thử, bà con biết chất lượng để bà con ủng hộ.
Đó là cái mà người ta đặt niềm tin.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp với công an thành phố tiến hành kiểm tra tại một khách sạn lớn.
Thuộc địa bàn thành phố Cà Mau.
Phát hiện Vũ Thị Hạnh, trú tại thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Đang tổ chức hoạt động mua bán sản phẩm hàng hóa có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Khi chưa được phép của các cơ quan tổ chức theo quy định. Mở rộng kiểm tra tại hai khách sạn khác.
Tùng và Nguyễn Thanh Giang tổ chức cùng 25 đối tượng khác có liên quan.
Qua đó là mời gọi bà con tham gia mua sản phẩm để dùng thử.
Hoặc là mua để được mua một tặng một hoặc là mua miễn phí.
Sau đó là tạo được lòng tin của bà con thì các đối tượng đã có hành vi.
Là lừa dối bà con bán các cái sản phẩm giá là nó cao hơn gấp bội ở thị trường.
Ví dụ cái sản phẩm giá chỉ có là 500-600 ngàn.
Nhưng các đối tượng đã lợi dụng và bán cho bà con cái giá 5-6 triệu, 10 triệu.
Quá trình kiểm tra tại các địa điểm, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ.
Sản phẩm đồ gia dụng các loại nghi vấn nhập lậu, không có hóa đơn chứng từ.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không nhãn mát.
Theo hồ sơ vụ việc, chỉ trong thời gian ngắn chưa đến một ngày.
Nhóm đối tượng trên đã bán được số lượng hàng hóa trị giá vài trăm triệu đồng.
Nếu phát hiện các trường hợp mà các đối tượng lạ mặt đến địa bàn.
Có những cái hành vi mà mời gọi tương tự thì bà con không nên tin tưởng.
Không nên tham dự các hội thảo hoặc hội nghị khách hàng để giới thiệu sản phẩm.
Nhất là sản phẩm thực phẩm chức năng hoặc là các cái đồ điện gia dụng mà bà con thường hay thường gặp.
Các đối tượng thường lợi dụng bà con ít có va chạm với thị trường.
Nên là cả tin.
Các cái công ty thường là không có địa chỉ rõ ràng trên địa bàn tỉnh.
Mà bà con đến dự thì rất dễ dàng bị sập bẫy đối tượng.
Mới đây, Công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau cũng đã mời làm việc với 5 đối tượng.
Tổ chức quảng bá và bán sản phẩm thực phẩm chức năng không có giấy phép.
Có giá trị hàng hóa thấp hơn rất nhiều lần so với giá mà các đối tượng bán cho bà con.
Thậm chí qua kiểm tra chất ma túy trong cơ thể.
Phát hiện cả năm đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Chính vì vậy, người dân nên kiểm tra rõ thông tin về đơn vị tổ chức quảng bá sản phẩm.
Nguồn gốc và hóa đơn hàng hóa, tránh bị sập bẫy lừa đảo của các nhóm đối tượng khác.
Trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Theo số liệu từ Magic, quý 1 năm 2023, năm sàn thương mại điện tử lớn hiện nay là.
Shopee, Lazada, Tiki, Sen Đỏ và TikTok Shop ghi nhận tổng doanh thu bán hàng lên đến.

tỷ lệ tăng trưởng của tổ chức quảng bá và bán hàng lên đến ba mươi chín tỷ đồng
tỷ lệ tăng trưởng doanh thu toàn thị trường tăng hai mươi một tám so với cùng kỳ năm ngoái
Số liệu được Metric tổng hợp từ 412.769 nhà bán phát sinh đơn hàng trên 5 sàn thương mại điện tử.
Với hơn 390 triệu sản phẩm được giao thành công.
Trong đó, Shopee tiếp tục nắm phần lớn thị phần tổng doanh thu của năm sàn khi chiếm tới 63.
Doanh thu bán hàng trên nền tảng vượt 24.700 tỷ đồng.
Với 289,7 triệu sản phẩm được giao thành công từ 211.609 nhà bán.
Xếp ngay sau, nhưng Lazada chỉ ghi nhận 55,2 triệu sản phẩm giao thành công từ 105.921 người bán.
Với doanh thu khoảng 7.500 tỷ đồng.
Đáng chú ý, dù mới xuất hiện từ đầu năm 2022, nhưng TikTok Shop đã có doanh thu bán hàng tăng mạnh.
Đạt 6.000 tỷ đồng với 41,2 triệu sản phẩm giao thành công từ 68.411 nhà bán.
Còn Tiki và Sendỏ chỉ có doanh thu bán hàng lần lượt đạt 846,5 tỷ đồng và 55 tỷ đồng.
Số lượng sản phẩm được giao thành công lẫn nhà bán tương đối hạn chế.
Kết thúc tuần 3 tháng 4, VN-Index đóng cửa với hai phiên giảm, 3 phiên tăng, mất 9,98 điểm, tương đương 0,9.
Đóng cửa tại 1.042 điểm, trong đó nhà đầu tư nước ngoài tiếp tục bán ròng, giá trị bán ròng trong tuần đạt 319 tỷ đồng trên HOSE.
Theo đó, tuần qua giá trị giao dịch trung bình một phiên trên sàn HOSE đạt 8.727 tỷ đồng, giảm 32% so với tuần trước.
Giảm 15% so với trung bình 5 tuần và 23% so với trung bình 20 tuần trước.
Thị trường giảm khi nhà đầu tư nước ngoài tiếp tục bán ròng, giá trị bán ròng trong tuần đạt 319 tỷ đồng trên SHOW.
Tính riêng giao dịch khớp lệnh, nhà đầu tư nước ngoài mua ròng 33,7 tỷ đồng.
Cổ phiếu mua ròng khớp lệnh tuần này của nước ngoài gồm HPG, VPB, PNG.
VHM, VRE. Ngược lại, họ bán ròng VNM, STB, BMP, DGC, PVT.
Tính riêng trong tuần, nhà đầu tư cá nhân bán ròng 104 tỷ đồng trên HOSE.
Tính riêng khớp lệnh, họ mua ròng 54 tỷ đồng. Còn tổ chức trong nước cũng mua ròng 200.
29 tỷ đồng. Tính riêng khớp lệnh bán ròng 345 tỷ.
Đồng hành cùng các hoạt động xúc tiến quảng bá du lịch Việt Nam, máy bay Vietjet mang biểu tượng du lịch thành phố Hồ Chí Minh sinh động và ấn tượng.
Đã vừa hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Máy bay mang biểu tượng du lịch Thành phố Hồ Chí Minh với thông điệp quảng bá về một thành phố thân thiện, hiếu khách và chào đón du khách khắp toàn cầu.
Sẽ được Vietjet khai thác trên khắp các đường bay trong nước, quốc tế tới Australia, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Đài Loan, Thái Lan, Singapore, Malaysia, Kazakhstan.
Không chỉ mang tới cơ hội sử dụng phương tiện hiện đại hàng đầu thế giới cho người dân, du khách.
Vietjet còn tiên phong sơn lên thân.
Tàu bay, biểu tượng du lịch, những hình ảnh và thông điệp ý nghĩa như.
Tôi yêu Tổ quốc tôi, bảo vệ hành tinh xanh, hình ảnh biểu tượng kỷ niệm quan hệ ngoại giao Việt Nam và các nước.
Cùng với máy bay mang biểu tượng du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, Vietjet có kế hoạch đồng hành với nhiều hoạt động quảng bá du lịch.
Thu hút đầu tư, chung tay mang hình ảnh Việt Nam thân thiện, hiếu khách, chào đón tất cả các du khách, góp phần phát triển kinh tế du lịch đất nước.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có quyết định thành lập tổ công tác điều hành xăng dầu trên địa bàn thành phố.
Theo đó, tổ công tác có nhiệm vụ đề xuất các cơ chế, giải pháp để khắc phục kịp thời những tồn tại.
Hạn chế gây tác động ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng xăng dầu trên địa bàn tp hcm.
Tổ này gồm 12 thành viên do đồng chí Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh làm tổ trưởng.
Lãnh đạo Sở Công Thương làm tổ phó.
Các thành viên còn lại gồm lãnh đạo các sở ngành liên quan, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ công tác có trách nhiệm tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố các giải pháp để điều hành hoạt động kinh doanh xăng dầu trên địa bàn.
Theo chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền được giao.
Ngoài ra thì đề xuất các giải pháp tháo gỡ khó khăn trong hoạt động kinh doanh.
Cung ứng xăng dầu trên địa bàn trong phạm vi trách nhiệm thẩm quyền của thành phố.
Kiến nghị các cơ quan có liên quan giải quyết các vấn đề khó khăn thuộc thẩm quyền.
Đồng thời đề xuất các cơ chế giải pháp để khắc phục những tồn tại.
Hạn chế gây tác động ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng xăng dầu trên địa bàn.
Theo dõi đôn đốc quá trình giải quyết những khó khăn vướng mắc trong điều hành hoạt động cung ứng kinh doanh xăng dầu.
Hiện nay nhiều nghiệp vụ ngân hàng đã được số hóa hoàn toàn và có nhiều ngân hàng ghi nhận tỷ lệ hơn 90.
Giao dịch của khách hàng được thực hiện qua kênh số.
Tuy nhiên, đại diện các ngân hàng cho biết khung pháp lý dành cho ngân hàng điện tử.
Hiện còn hạn chế và không đáp ứng được sự phát triển của thị trường.
Các ngân hàng đang trông chờ vào sự ban hành của luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Để tạo ra một khung pháp lý thống nhất cho hoạt động ngân hàng số này.
Ngành ngân hàng đang tiên phong so với nhiều lĩnh vực khác trong lĩnh vực chuyển đổi số.
Nhiều nghiệp vụ cơ bản đã được số hóa 100%.
Các ngân hàng đã ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI, học máy ML, dữ liệu lớn Big Data.
Trong đánh giá phân loại khách hàng và quyết định giải ngân.
Dưới các hình thức khác nhau, đã có 20 ngân hàng triển khai việc mở tài khoản.
Mở thẻ bằng phương thức điện tử.
Trong khi các sản phẩm dịch vụ có ứng dụng công nghệ của ngành ngân hàng đang bùng nổ.
Như vậy thì khung pháp lý dành cho hoạt động này còn phần khiêm tốn.
Đơn cử như luật các tổ chức tín dụng 2010, dù được sửa đổi bổ sung năm 2000.
Vẫn chỉ có duy nhất hai điều khoản đề cập tới ngân hàng điện tử.
Với nội dung là theo hướng dẫn của Ngân hàng Nhà nước.
Dưới luật thì năm 2012, Chính phủ ban hành Nghị định 101.
Nhưng tập trung điều chỉnh vấn đề thanh toán không dùng tiền mặt.
Chưa bao quát được ngân hàng điện tử.
Chuyển đổi số nó sẽ cũng phải song hành với môi trường pháp lý hoàn thiện.
Bao gồm là cái việc các cái chủ trương trong việc là không dùng tiền mặt.
Hay là các cái chiến lược về số hóa của chính phủ.
Thế nhưng mà thực tế khi mà trải nghiệm và làm những cái công việc này.
Thì tôi cho rằng là cái yếu tố mới đó là cái vấn đề của cái trải nghiệm khách hàng.
Nó phải có được chỉ khi mà chúng ta có được sự đồng bộ.
Và sự kết nối giữa các cái văn bản và các cái cấu phần nên cái hệ thống văn bản đó.
Của nhiều cơ quan khác nhau.
Chính phủ đã ban hành nghị định quy định về việc gặp mặt trực tiếp khách hàng.
Đối với giao dịch liên quan đến công nghệ mới.
Theo đó, các tổ chức tín dụng được quyết định gặp mặt trực tiếp.
Hoặc là không gặp mặt trực tiếp khách hàng khi lần đầu thiết lập mối quan hệ.
Trường hợp không gặp mặt trực tiếp khách hàng, đối tượng báo cáo phải đảm bảo.
Có các biện pháp, hình thức và công nghệ để nhận biết và xác minh khách hàng.
Tuy nhiên, các thông tư hướng dẫn của Ngân hàng Nhà nước quy định các hoạt động nghiệp vụ khác.
Chưa quy định việc định danh khách hàng, đặc biệt thông.

vẫn còn quy định phải phát hành trực tiếp tại địa điểm mạng lưới của tổ chức tín dụng
tuy nhiên các thông tư một hai nghìn hai mươi một về phát hành giấy tờ của tổ chức tín dụng
Vẫn còn quy định phải phát hành trực tiếp tại địa điểm mạng lưới của tổ chức tín dụng.
Môi trường cạnh tranh nó rất là lớn như vậy nên là cái tốc độ phát triển nó rất là cao.
Khi mà tốc độ phát triển nhanh như vậy, rất nhiều ý tưởng mới như thế.
Cái khung pháp lý của nhà nước đâu đó thì sẽ.

chưa nói đến một số văn bản pháp lý của mình đang được viết
Số những cái văn bản pháp lý của mình đang được viết.
Ở một cái thời gian cách đây rất là lâu rồi và dựa trên một cái nền tảng là ngân hàng truyền thống.

Chắc chắn là sẽ tạo ra những cái khó khăn cho các ngân hàng trong.

trong việc triển khai các sản phẩm dịch vụ ở trên kênh số

Thực giao dịch điện tử hay là vấn đề của an ninh.

Đòi hỏi một sự kết nối xuyên.
Bất kỳ một giao dịch nhỏ nó đều chạm.

Một khách là thường xuyên.
Thì các cơ quan đang xin ý kiến của các ngân.

và nó đòi hỏi một sự kết nối xuyên suốt
Thì tôi cho rằng đây là một cái nỗ lực.
Mà chúng ta sẽ phải thực hiện sớm.
Nhưng mà cái tính đồng bộ.
Và cái trải nghiệm khách hàng.
Nó sẽ là.

Khẳng định cái thành công về mặt xã hội của chuyển đổi số.
Lĩnh vực tài chính ngân hàng đang giữ vị trí tiên phong.
Trong phát triển của kinh tế số.
Với hơn 188 doanh nghiệp fintech.
Tổng giá trị của các giao dịch.
Trong lĩnh vực thanh toán số, tài chính cá nhân.
Tài chính thay thế và cho vay.
Đạt 18 tỷ đô la Mỹ.
Với khoảng gần 40 triệu người sử dụng.
vào năm hai nghìn hai mươi một
Và dự kiến sẽ đạt khoảng 25 tỷ đô la Mỹ.
Và trên 70 triệu người sử dụng.
vào năm hai nghìn hai mươi năm
Tiềm năng của thị trường là rất lớn.
Có lẽ điều cần thiết.
Để phát triển toàn diện an toàn lĩnh vực tài chính số.
Ngân hàng số.
Chính là sớm có một khung pháp lý hoàn chỉnh.
Trong vòng khoảng một tháng tới.
Ủy ban châu Âu EC sẽ tổ chức.
Một đoàn thanh tra đến Việt Nam.
Để tiến hành kiểm tra lần thứ tư.
Về việc chấp hành các quy định.
Chống khai thác hải sản trái phép.
Không thông báo và không tuân thủ quy định.
Về đánh bắt cá trái phép IUU.
Kết quả của đợt kiểm tra lần này sẽ quyết định.
Liệu Việt Nam có được gỡ bỏ thẻ vàng thủy sản hay không?
Trong thời gian cao điểm chống khai thác IUU.
Kéo dài 180 ngày.
Các địa phương và lực lượng chức năng trên biển.
Đã nỗ lực kiểm soát các tàu cá vi phạm.
Để đảm bảo tuân thủ quy định.
Những thông tin này cũng sẽ kết thúc Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Cảng cá Hòn Rớ là một trong những.
Cảng cá lớn ở khu vực Nam Trung Bộ.
Với hàng trăm lượt tàu ra vào mỗi ngày.
Trong những ngày gần đây.
Việc kiểm soát chống khai thác hải sản.
Trái phép IUU tại cảng cá.
Đang được siết chặt.
Đặc biệt là về việc giám sát hành trình các tàu.
Anh Trưởng là chủ sở hữu.
Của hai chiếc tàu đánh bắt xa bờ.
Đã tuân thủ nghiêm túc các quy định liên quan.
Đến chống khai thác IUU. Số lượng con cá đánh bắt càng ngày nó càng là giảm. Do vùng biển của mình con cá nó càng ngày nó càng cạn kiệt, làm vùng biển Việt Nam không.
Tỉnh Khánh Hòa có khoảng 700 tàu khai thác hải sản xa bờ.
Hầu hết đã được lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Việc bật thiết bị và đảm bảo kết nối.
Thường xuyên là một vấn đề khác.
Vì vậy, các lực lượng chức năng.
Đang tăng cường phối hợp để kịp thời.
Phát hiện các trường hợp tàu cá vi phạm.
Trong vùng biển nước ngoài.
Thiết bị giám sát hành trình trên biển.
Tất cả các trường hợp mất kết nối.
Thì chúng tôi đã phối hợp với.
Chi cục Thủy sản.
cổ sở nông nghiệp phát triển đông thôn tỉnh khánh hòa
Để xác định rõ những trường hợp mất kết nối.
Là do chủ quan hay là do lỗi kỹ thuật.
Tất cả các trường hợp mà.
Vi phạm do lỗi chủ quan thì chúng tôi đều.
Lập hồ sơ và tiến hành.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngoài việc kiểm soát tại các đồn trạm.
Lực lượng biên phòng cũng đã tổ chức thêm.
Tổ tuần tra lưu động trên biển.
Nhằm xử lý các vi phạm và tuyên truyền.
Cho các chủ tàu cá và ngư dân.
Ký cam kết không tham gia vào.
Hoạt động khai thác hải sản trái phép.
Trạm kiểm soát biên phòng trên.
Quần đảo Trường Sa là đơn vị chủ lực.
Phối hợp cùng các đơn vị như.
Kiểm ngư và Chi cục Thủy sản.
Để thực hiện công tác này.
Biên phòng sẽ nhanh chóng thông báo.
Cho Chi cục Thủy sản địa phương mà nơi mà.
Tàu cá đó hiện đang cư trú.
Và kiên quyết là.
Ngăn chặn hành vi vi phạm tàu cá.
Nó đang vi phạm, đồng thời là nhanh chóng.
Lập hồ sơ vụ việc.
Địa phương đã thành lập cái ban chỉ đạo.
Về chống khai thác bất hợp pháp.
Hai là thành lập 4 cái văn phòng đại diện.
Thanh tra kiểm soát nghề cá đặt tại.
Các cái cảng cá và hoạt động.
Làm việc 24/7.
Không cho tàu cá.
Xuất bến đi khai thác khi chưa đầy.
Thực hiện đầy đủ các quy định về IUU.
Trong thời gian từ nay cho đến tháng 5.
Tỉnh Khánh Hòa cùng với các địa phương ven biển.
Sẽ tăng tốc thực hiện chiến dịch truyền thông.
Đảm bảo tính minh bạch và trung thực.
Về nỗ lực chống khai thác hải sản.
Trái phép. Đồng thời.
Các địa phương sẽ xây dựng cơ chế.
Chính sách hỗ trợ cho chủ tàu cá.
Bằng cách giảm phí thuê bao vệ tinh.
Để duy trì hoạt động thiết bị giám sát.
Hành trình tàu cá.
Tỉnh Khánh Hòa yêu cầu các sở ngành địa phương.
Thực hiện rà soát, thống kê toàn bộ.
Số lượng tàu cá của địa phương.
Và hoàn thành đầy đủ việc đăng ký.
Đăng kiểm, đánh dấu tàu cá.
Cấp giấy phép khai thác thủy sản.
Lắp đặt thiết bị giám sát hành trình tàu cá.
Theo quy định. Đồng thời,
Cập nhật toàn bộ dữ liệu tàu cá.
Vào cơ sở dữ liệu nghề cá quốc gia.
Để quản lý đội tàu.
Và theo dõi, kiểm tra.
Kiểm soát hoạt động tàu cá.